Thưa quý vị, một khối không khí lạnh khá mạnh đang di chuyển về phía nước ta.
Và bắt đầu từ đêm nay nó sẽ gây mưa vừa, mưa to ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Là Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai sang đến Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn và cả Quảng Ninh.
Đến gần sáng và ngày mai, vùng mưa sẽ mở rộng xuống cả khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Và cả các tỉnh ven biển như Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định.
Cùng với đó, nền nhiệt miền Bắc ngày mai sẽ giảm mạnh.
Ở khu vực Trung Du và vùng núi, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ chỉ khoảng từ 24 đến 26 độ, trời chuyển lạnh.
Còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 26 đến 28 độ và trời mát.
Khoảng gần sáng và ngày mai, không khí lạnh cũng sẽ tác động đến miền Trung.
Nhưng phải đến gần trưa thì từ Thanh Hóa đến phần phía bắc của tỉnh Quảng Bình.
Mới đồng loạt có mưa vừa, mưa to và cả rông mạnh.
Do tác động từ giải hội tụ nhiệt đới đang hoạt động mạnh dần.
Trong ngày mai, suốt một dọc từ Đà Nẵng trở vào cho.
Đến Bình Thuận cũng sẽ xuất hiện mưa nhiều nơi.
Mức nhiệt ngày mai ở Trung Bộ cũng giảm đáng kể.
Ở khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ giảm còn từ 28 đến 31 độ.
Phần từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, nhiệt độ từ 31 đến 33 độ.
Còn ở các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận, nhiệt độ từ 30 đến 32 độ.
Giải hội tụ nhiệt đới mạnh lên cũng khiến cho mưa xuất hiện nhiều nơi.
Ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay.
Sang đến ngày mai sẽ có mưa vừa, mưa to diện rộng.
Nền nhiệt cao nhất cho ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ giảm còn 26 đến 29 độ.
Còn đối với Nam Bộ phổ biến từ 30 đến 32 độ.
Riêng một số nơi ở miền Tây Nam Bộ nhiệt độ sẽ thấp dưới 30 độ.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ và vùng biển phía Bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, trong đêm nay và ngày mai có mưa rào và rông mạnh.
Gió chuyển hướng đông bắc mạnh dần lên mức cấp 5, sau tăng lên mức cấp 6.
Giật cấp 7, sóng biển cao trên 2 mét khiến cho biển động.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh ở mức cấp năm.
Mưa rông nhiều nơi, tầm nhìn xa thấp từ 4 cho đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.